Kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID-19 cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Từ ngày 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh sẽ từng bước nới lỏng giãn cách xã hội theo lộ trình tương ứng với diễn biến tình hình dịch bệnh tại thành phố và kết quả đánh giá mức độ an toàn. Theo.
Tục duy trì 51 chốt tại các khu vực giáp ranh để kiểm soát ra vào thành phố. Bên cạnh đó, Công an Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục tăng cường kiểm soát đột xuất với các chốt lưu động trên đường một cách ngẫu nhiên 24/24 để kiểm tra, giám sát nhằm đảm bảo an toàn cũng như hạn chế việc người dân ra đường không cần thiết. Thành phố cũng quy định cụ thể 8 nhóm được phép hoạt động. Thứ nhất, các cơ quan đơn vị nhà nước, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội, tổ chức xã hội nghề nghiệp. Thứ hai, các cơ quan lãnh sự, tổ chức quốc tế và văn phòng kinh tế văn hóa nước ngoài. Thứ ba, các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh công lập và tư nhân, các cơ sở dịch vụ y tế, các cơ sở kinh doanh dược mỹ phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế. Thứ tư, các hoạt động sản xuất, thương mại, kinh doanh dịch vụ được quy định cụ thể cho từng ngành nghề. Thứ năm, các hoạt động văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao được phép hoạt động với các quy định cụ thể kèm theo như.
Hoạt động tham quan bảo tàng, những sự kiện biểu diễn văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao thi đấu.
Các hoạt động thể dục thể thao rèn luyện sức khỏe hàng ngày của người dân, tổ chức đám tang, đám cưới.
Thứ sáu, hoạt động giáo dục đào tạo tiếp tục tổ chức dạy học gián tiếp trên môi trường internet.
Qua truyền hình, từng bước củng cố các điều kiện để có thể kết hợp dạy học trực tiếp.
Các loại hình đào tạo cho người đã được tiêm đủ liều vaccine có thể dạy học trực tiếp nếu đảm bảo các tiêu chí an toàn theo quy định.
Thứ bảy, hoạt động của các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự tập trung tối đa 10 người, trường hợp người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID.
Được tập trung tối đa 70 người. Thứ tám, hoạt động tập trung ngoài trời, trong nhà. Hoạt động trong nhà như hội họp, tập huấn, hội thảo, tập trung tối đa 10 người, trường hợp người tham gia đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 được tập trung tối đa 70 người. Hoạt động ngoài trời tập trung tối đa 15 người.
thứ tám hoạt động tập trung ngoài trời trong nhà

Sở sản xuất, kinh doanh, dịch vụ khác, trừ các trường hợp được cho phép hoạt động. Ông Võ Văn Hoan, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết, lãnh đạo thành phố đã trăn trở suy nghĩ rất nhiều về việc nới lỏng giãn cách để tránh tình trạng nới lỏng sau đó lại đóng cửa trở lại. Theo ông Hoan, thành phố đã
các nhóm cơ sở khám bệnh chữa bệnh công lập ngoài công lập cơ sở kinh doanh dược mỹ phẩm vật tư trang thiết bị y tế được hoạt động trở lại như sau

xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo